Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, trong những ngày qua thủ đô Hà Nội có mưa trên diện rộng kéo dài.
Nên đã xảy ra hiện tượng sạt lở đê ở huyện Thường Tín đoạn qua xã Tự Nhiên.
Cụ thể là tại vị trí km 94 300 đến km 94 500 đã xảy ra sự cố sạt lở cách đê sông Hồng 500 m.
Chiều dài sạt lở vào khoảng 140 m tại ba vị trí, tạo thành vách dựng đứng cao từ 3 đến 5 m.
Trong đó có một vị trí sạt lở sát vào móng công trình phụ của một hộ dân.
Bên cạnh đó thì do ảnh hưởng của mưa kéo dài nên trong những ngày qua.
Mực nước dâng cao trên các sông chính là Đà, Hồng, Đuống, Đáy, Cầu, Cà Lồ, Tích.
Tuy nhiên, mực nước trên tất cả các sông chảy qua địa bàn Hà Nội đều đang dưới báo động 1 từ 4 đến 16 mét.